Thưa quý vị, thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết vào sáng ngày hôm nay.
Lực lượng chức năng đã phát hiện được một thi thể nổi trên sông Bình Ghi.
Thi thể này nghi là người mất tích trong vụ 40 người trốn khỏi một casino ở Campuchia bơi qua sông Bình Ghi.
Nhập cảnh trái phép về Việt Nam và hiện ngành chức năng đang khám nghiệm tử thi để xác định thi thể.
Trước đó vào sáng ngày 18 tháng 8, chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 số 21.
Thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang đóng tại huyện An Phú, tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ 40 người.
Gồm 35 nam và 5 nữ, tất cả chưa xác định được nhân thân lai lịch, từ casino Rick World thuộc tỉnh Kandan.
Vương quốc Campuchia bơi qua sông Bình Ghi nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Sau khi nhảy xuống sông Bình Ghi để bơi về Việt Nam, cả nhóm có một người trú tại tỉnh Con Tum bị mất tích.
Và một người trú tại tỉnh Gia Lai bị bảo vệ của casino Rick World bắt giữ trở lại.